Trong khuôn khổ hội nghị cấp cao trực tuyến ASEAN lần thứ 36 diễn ra vào ngày 26 tháng 6.
Bên cạnh các chương trình trọng tâm của ASEAN năm hai nghìn hai mươi.
Hội nghị đã thảo luận và thông qua tuyên bố về phát triển nguồn nhân lực.
Vì một thế giới công việc đang thay đổi.
Tuyên bố khẳng định cam kết của ASEAN về việc thúc đẩy hợp tác lao động, giáo dục và kinh doanh.
Nhằm tăng cường các kỹ năng mới cho tương lai cũng như đẩy mạnh giáo dục và việc làm.
ASEAN là một trong những khu vực phát triển năng động nhất thế giới.
Động lực của sự tăng trưởng là quy mô dân số của khu vực với khoảng 650 triệu người.
Trong bối cảnh thế giới đang chuyển mình sau kỷ nguyên số và cách mạng công nghiệp 4.
Thay đổi công nghệ tất yếu dẫn đến biến động về thị trường lao động.
Thay đổi về thế giới việc làm và nghề nghiệp. Có khoảng 10 15 năm nữa thì có khoảng 30% các cái công việc hiện tại nó không còn.
Tồn tại nữa, nó được thay thế bằng robot rồi các cái công nghệ mới. Thứ hai là khoảng 40% các cái ngành nghề mà người lao động không có kỹ năng phù hợp nữa.
Trước cái tình hình như thế rồi vấn đề di cư lao động, vấn đề dịch chuyển lao động.
Thì đòi hỏi chúng ta phải rất quan tâm đến phát triển nhân lực.
Do đó ưu tiên phát triển nguồn nhân lực nhằm đáp ứng đầy đủ những thay đổi.
Và trở nên phù hợp hơn với tương lai, nằm trong chương trình nghị sự ưu tiên ASEAN 20.
2020. Ưu tiên này càng có ý nghĩa hơn trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Tác động đến mọi mặt đời sống xã hội, trong đó có lực lượng lao động.
Trước khi được các nhà lãnh đạo ASEAN thông qua tại hội nghị cấp cao 36.
Tuyên bố về phát triển nguồn nhân lực vì một thế giới công việc đang thay đổi.
Được đưa ra thảo luận và đã được thông qua tại Hội nghị Hội đồng Cộng đồng Văn hóa Xã hội ASEAN lần thứ 23.
Để thảo luận về nỗ lực xây dựng cộng đồng ASEAN trên trụ cột văn hóa xã hội.
Nhằm thực hiện cái cam kết chung của các nhà lãnh đạo cấp cao ASEAN.
Nhằm hướng tới một cái mục tiêu chung là vì người dân và lấy cái người dân làm mục tiêu, là động lực.
Để nâng cao năng lực cạnh tranh của ASEAN, cộng đồng ASEAN cần phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Các nước ASEAN đang tập trung nhiều vào các mũi nhọn phát triển nguồn nhân lực.
Trong đó đặc biệt là những ngành công nghệ, công nghệ thông tin.